Đó là những nội dung chính trong bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay mùng 8 tháng 5.
Quý vị quan tâm xin đừng rời màn hình, sau đây là phần tin chi tiết.
Ít nhất 27 người đã thiệt mạng trong một vụ cháy mỏ vàng tại một khu vực hẻo lánh thuộc tỉnh Arequipa.
Phía nam của Peru, thông báo được cơ quan công tố của quốc gia Nam Mỹ này đưa ra.
Những hình ảnh trên các phương tiện truyền thông và mạng xã hội địa phương cho thấy nhiều cột khói đen đặc bốc lên từ địa điểm này.
Vụ cháy xảy ra tại một mỏ vàng nhỏ do một doanh nghiệp địa phương vận hành.
Hiện doanh nghiệp này chưa đưa ra tuyên bố chính thức về sự cố đáng tiếc này.
Theo Bộ Năng lượng và Mỏ Peru, đây là vụ tai nạn mỏ vàng tồi tệ nhất mà quốc gia bên dưới Andes này ghi nhận từ năm 2000. Năm 2022.
năm hai nghìn hai mươi hai ba mươi tám người đã thiệt mạng trong các vụ tai nạn hầm mỏ tại peru
Trong khi năm 2002 là năm có thống kê tồi tệ nhất của sự cố đáng tiếc này với 78 nạn nhân tử vong.
Tại Mỹ, cảnh sát tại thành phố Brownsville thuộc bang Texas cho biết một chiếc xe đã lao vào đám đông khiến ít nhất 7 người thiệt mạng và 12 người khác bị thương.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 8 giờ 30 phút giờ địa phương ngày 7 tháng 5.
Khi khoảng 25 người đang tập trung tại một điểm dừng xe buýt gần trung tâm Ozanam.
Nơi tạm trú dành cho người nhập cư ở thành phố này.
Cảnh sát xác nhận chiếc xe thể thao đa dụng màu xám đã vượt đèn đỏ và đâm phải nhiều người.
Những người bị thương đã được đưa tới bệnh viện để cấp cứu.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ tài xế để điều tra nguyên nhân dẫn tới vụ việc.
Giới chức địa phương tạm thời đánh giá đây là một vụ tai nạn thông thường.
Tuy nhiên, nhiều nhân chứng cho biết người lái xe đã hét lên những lời lăng mạ họ trước khi cho xe tăng tốc.
Tổng thống Mỹ Joe Biden hôm qua đã lên tiếng kêu gọi Quốc hội.
Nhanh chóng thông qua dự luật kiểm soát súng đạn chặt chẽ hơn.
Sau một vụ xả súng khiến gần 20 người thương vong tại một trung tâm thương mại ở Texas trước đó một ngày.
Tổng thống Mỹ đã một lần nữa lên tiếng kêu gọi Quốc hội ban hành lệnh cấm sử dụng vũ khí tấn công công suất lớn.
Cấm bán băng đạn dung lượng lớn, nâng độ tuổi được mua súng trường tấn công.
Cũng như ban hành kiểm tra lý lịch phổ quát của người sở hữu và chấm dứt quyền miễn trừ đối với các nhà sản xuất súng.
Năm ngoái, Mỹ đã ban hành một đạo luật quan trọng về kiểm soát súng đạn.
Bao gồm tăng thêm các thủ tục kiểm tra lý lịch và thời gian kiểm tra lý lịch sẽ lên đến 3 ngày.
Đối với người mua súng dưới 21 tuổi, cho phép nhà chức trách truy cập thông tin về những tội ác nghiêm trọng do người chưa thành niên thực hiện.
Lời kêu gọi của nhà lãnh đạo Mỹ được đưa ra sau khi xảy ra vụ xả súng chiều 6 tháng 5 khiến 16 người chết và bị thương.
Tay súng đã bị cảnh sát bắn hạ và được cho là đã hành động một mình.
Hiện các lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra nguyên nhân vụ tấn công.
Tổ chức Hợp tác Hồi giáo OIC đã kêu gọi hỗ trợ nhân đạo khẩn cấp cho Sudan trong bối cảnh giao tranh vẫn tiếp diễn tại quốc gia Đông Phi này.
Cùng ngày, Hội đồng Liên đoàn Ả Rập đã ban hành một nghị quyết về việc thành lập nhóm tiếp xúc các bộ trưởng Ả Rập.
Để liên lạc với các bên ở Sudan và các quốc gia có ảnh hưởng nhằm đạt được một giải pháp cho cuộc khủng hoảng ở quốc gia châu Phi này.
Nghị quyết trên được đưa ra trong cuộc họp khẩn.
Của hội đồng này tại thủ đô Cairo của Ai Cập nhằm tăng cường những nỗ lực Ả Rập để tìm kiếm một giải pháp hòa bình cho cuộc xung đột hiện nay.
Giữa quân đội Sudan và các lực lượng hỗ trợ nhanh RSF bán quân sự vốn nổ ra từ giữa tháng 4 đến nay.
Thông báo của Liên đoàn Ả Rập nêu rõ, căn cứ theo nghị quyết trên, nhóm tiếp xúc sẽ bao gồm đại diện của Ả Rập Xê Út, Ai Cập và Liên đoàn Ả Rập.
Nhóm tiếp xúc sẽ tiến hành liên lạc với các bên ở Sudan, các quốc gia có ảnh hưởng trong khu vực và quốc tế, cũng như các tổ chức quốc tế hữu quan, với mục tiêu nhằm đạt được.
Và lâu dài ở Sudan, đồng thời giải quyết những vấn đề có liên quan đến cuộc khủng hoảng ở quốc gia này.
Liên quan đến tình hình xung đột tại Ukraine, một quan chức cấp cao của khu vực Zaporizhia do Nga bổ nhiệm.
Nhận định khả năng quân đội Ukraine tiến hành cuộc phản công lớn ở Zaporizhzhia trong vài ngày tới vẫn còn tồn tại.
Kế hoạch của các binh sĩ Ukraine bao gồm nỗ lực vượt sông Dnieper và chiếm nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia.
Nhằm tạo ra một đầu cầu bên tả ngạn.
Theo các nguồn tin quân sự, cuộc phản công của Ukraine có thể diễn ra trong vài ngày tới.
Khoảng 1.680 người, trong đó có 660 trẻ em, đã được sơ tán khỏi các khu vực gần nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia ở Ukraine.
Đến trung tâm lưu trú tạm thời ở Berdyansk.
Trước đó một ngày, Tổng Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế cảnh báo tình hình xung quanh nhà máy này ngày càng trở nên khó lường và nguy hiểm.
Zaporizhia là một trong bốn vùng đã bỏ phiếu sáp nhập vào Nga vào cuối năm ngoái, nhưng Ukraine và phương Tây không công nhận.
Lễ tổng duyệt chuẩn bị cho lễ duyệt binh kỷ niệm 78 năm ngày chiến thắng phát xít Đức đã diễn ra trên quảng trường Đỏ ở thủ đô Moscow của Nga.
Với nhiều người dân Nga, duyệt binh ngày chiến thắng mùng 9 tháng 5 luôn là sự kiện rất được mong đợi.
Được xem là niềm tự hào lịch sử, là biểu tượng sức mạnh đoàn kết và chiến thắng của người Nga.
Ngay từ sáng sớm, các ngả đường vào trung tâm thủ đô Moscow đã bị đóng chặn.
Nhiều đội hình quân nhân và các đoàn xe quân sự hiện đại của Nga tiến về Quảng trường Đỏ.
Theo Bộ Quốc phòng Nga, lễ duyệt binh kỷ niệm 78 năm ngày chiến thắng ở Moscow năm nay.
Có sự tham gia của hơn 10.000 quân nhân và khoảng 125 phương tiện khí tải.
Mỗi lúc như thế này, tôi luôn cảm thấy được tinh thần yêu nước.
Không phải lúc nào chúng tôi cũng được xem trực tiếp duyệt binh.
Chủ yếu là trên TV nên tôi vô cùng trân trọng những khoảnh khắc như thế này.
trước đó thông tin về việc hủy bỏ lễ duyệt binh kỷ niệm bảy mươi tám năm ngày chiến thắng của nga

Các biện pháp an ninh được thắt chặt vì mọi người hiểu rằng những kẻ khủng bố có thể hành động.
Đây là một ngày quan trọng với tất cả chúng tôi.
Chuẩn bị cho lễ duyệt binh ngày 9 tháng 5 tại Moscow còn có lực lượng lớn các nhân viên an ninh.
Theo chính quyền Moscow, hơn 20.000 nhân viên an ninh, lực lượng cảnh sát, lực lượng vệ binh quốc gia.
Đã được huy động để đảm bảo an toàn trong dịp lễ kỷ niệm ngày chiến thắng năm nay.
Ở thủ đô. Trong cuộc khảo sát mới đây nhất của Trung tâm Nghiên cứu Dư luận Xã hội toàn Nga.
Người dân Nga coi ngày chiến thắng phát xít Đức trong cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại.
Là ngày lễ quan trọng nhất và gắn liền với lễ duyệt binh. Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác. Nga đã trở lại top 10 nền kinh tế lớn nhất thế giới kể từ năm 2014 và lần đầu tiên xếp thứ 8 với sản lượng sản xuất hàng hóa.
Và dịch vụ trị giá 2,3 nghìn tỷ đô la trong năm 2022. Đây là dữ liệu từ Ngân hàng Thế giới WB và các cơ quan thống kê do Sputnik phân tích và công bố.
Theo đó, năm 2014, Nga xếp thứ 9 trong danh sách các nền kinh tế lớn nhất của thế giới.
Nhờ sản xuất hàng hóa và dịch vụ trị giá 2,05 nghìn tỷ đô la Mỹ, trong khi năm 2021, nước này đứng ở vị trí thứ 11.
Bên cạnh đó, Nga xếp thứ 102 thế giới về mức tăng giá toàn cầu, với tỷ lệ lạm phát hàng năm tính đến tháng 3 là 3,5.
Trong khi phần lớn châu Âu đều cao hơn ngưỡng này.
Hồi tháng trước, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF dự kiến giảm phát toàn cầu sẽ giảm từ 8,7% năm ngoái xuống 7,7% vào năm nay.
Và thế giới sẽ không đạt mức lạm phát mục tiêu cho đến năm 2025.
Tình trạng giảm phát trong dự báo trên phản ánh xu hướng giảm giá nhiên liệu và giá hàng hóa phi nhiên liệu.
Cũng như tác động hạ nhiệt của việc thắt chặt tiền tệ đối với hoạt động kinh tế.
Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet.

Hết khả năng thực hiện các biện pháp đặc biệt nhất định để tránh vỡ nợ trong bối cảnh Mỹ dự kiến chạm trần nợ công vào ngày 1 tháng 6 tới đây.
Trả lời phỏng vấn tờ New York Times khi được hỏi liệu Bộ Tài chính Mỹ có còn dự trữ một số biện pháp đặc biệt khác hay không.
Bà Yellen cho biết các biện pháp đặc biệt để ngăn vỡ nợ đang cạn dần.
Bà Yellen lưu ý Tổng thống Mỹ Joe Biden có thể viện dẫn bản sửa đổi tu chính án 14 qua mặt Quốc hội nâng mức trần vay để tránh một vụ vỡ nợ trong tương lai gần.
Tu chính án thứ 14 của Hiến pháp Mỹ quy định rằng hiệu lực của khoản nợ công nước này được pháp luật cho phép.
Bao gồm các khoản nợ phát sinh để trả lương hưu và tiền thưởng cho các dịch vụ trong việc trấn áp nổi dậy hoặc nổi loạn, không cần phải nghi ngờ.
Điều này cho phép Tổng thống Mỹ giải quyết vấn đề nợ mà không cần phối hợp với Quốc hội Mỹ.
Đầu tháng 5, Bộ Tài chính Mỹ cho biết chính phủ nước này có thể bắt đầu vỡ nợ vào ngày 1 tháng 6 nếu không có biện pháp nới trần nợ.
Thưa quý vị, Indonesia là quốc gia sản xuất niken lớn nhất.
Thế giới, trong bối cảnh nhu cầu niken để sản xuất pin xe điện tăng vọt, các doanh nghiệp trong và ngoài Indonesia đang khai thác triệt để các mỏ niken của nước này.
Tuy nhiên, nhiều người dân và các nhóm nhân quyền cảnh báo tình trạng khai thác niken vô tội vạ đang đe dọa quyền sử dụng đất của người nông dân và gây hại cho môi trường.
Nội dung này sẽ đến trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.
Cầm trong tay dao, dựa, thứ duy nhất có trong nhà.
Những người dân làng Waguni thay phiên nhau gác trên đỉnh đồi, nơi trước đây từng là khu vực trồng trọt.
Vùng đất đã bị giải tỏa để khai thác niken, nhưng những người dân này đang cố gắng giữ đất, đồng thời kêu gọi chính quyền hủy bỏ quyết định trên.
Giờ chúng tôi biết kiếm sống ra sao? Hầu hết chúng tôi đều dựa vào các trang trại đinh hương để cho các con ăn học.
Niken thì chỉ làm giàu cho các công ty khai thác thôi. Chúng tôi không được hưởng lợi, thậm chí còn phải gánh nhiều thiệt hại.
Bà Roani chia sẻ, bà muốn bảo vệ không chỉ đất đai của gia đình mình khỏi bị xâm lấn, mà còn đất của những người hàng xóm.
Tuy nhiên, những người nông dân như bà đang đối đầu với đối thủ không hề dễ dàng.
Nếu chúng tôi giữ im lặng thì tương lai của các thế hệ con cháu chúng tôi sau này cũng sẽ bị phá hủy, vì nơi chúng tôi đang sinh sống lúc này sẽ không còn gì cả.
Nhu cầu niken trên toàn cầu tăng vọt đã đẩy các nền kinh tế lớn như Trung Quốc và Hàn Quốc.
Cùng với công ty xe điện Tesla của Mỹ và công ty khai thác mỏ Vale của Brazil chú ý đến Indonesia.
Hàng chục nhà máy xử lý niken đang mọc lên ở Sulawesi, một trong những hòn đảo lớn nhất thế giới, và thêm nhiều dự án khác đã được công bố.
Cơn sốt khai thác niken bùng nổ, đe dọa quyền sử dụng đất của nông dân và ảnh hưởng đến môi trường tại những khu vực như Waguni thuộc đảo Sulawesi giàu tài nguyên.

Những gì mà dân làng Wawani đang làm vốn dĩ là việc của chính quyền.
Do đây là sơ suất của chính quyền. Họ cũng buộc phải bảo vệ đất đai của mình, nếu không sẽ mất đất canh tác mãi mãi.
Một sắc lệnh được Tổng thống Indonesia ký ban hành năm 2018 công nhận quyền của nông dân đối với các khu đất họ đang sử dụng canh tác.
Tòa án cũng nhiều lần ra phán quyết bảo vệ nông dân trong những vụ tranh chấp đất đai với các công ty khai mỏ.
Tuy nhiên, Indonesia đang tận dụng mọi nguồn lực để thu hút nhà đầu tư, dẫn tới nhiều tranh chấp.
Đất đai bắt nguồn từ các tuyên bố chồng chéo về quyền sở hữu do thiếu sót trong khâu cấp chứng nhận.
Của chính quyền. Bên cạnh vấn đề tranh chấp đất đai, nhiều người dân Indonesia sống gần các khu vực.
Khai mỏ cũng đang kêu cứu do hoạt động này đã và đang gây ra tình trạng ô nhiễm môi trường nghiêm.
Trọng. Tại một ngôi làng ở vùng Pomala của hòn đảo, những ngôi nhà sàn nằm trên lớp bùn đỏ.
Rỉ sét, nơi trẻ em bơi lội trong làn nước đục ngầu. Theo người dân địa phương, đất bị ô nhiễm từ.
Các mỏ niken bị nước mưa cuốn trôi xuống biển, biến vùng nước biển ven Thái Bình Dương thành màu.
Đỏ đậm. Saya jujur tambang. Dulu kan tidak tambang, alhamdulillah airnya tidak begini, bersih. Khi chưa có mỏ, nước không như thế này, nó rất sạch. Chúng tôi chỉ có thể sống qua ngày.
Trên đó là mỏ, dưới kia là bùn. Thế hệ kế tiếp thì sao? Mặc dù khai thác khoáng sản là nguồn thu.
Tế ở Indonesia. Tuy nhiên, việc phát triển ngành này cũng mang lại những tác động môi trường và xã hội nghiêm trọng.
Vấn đề càng trở nên phức tạp hơn bởi thực tế là thỏa thuận khai thác khoáng sản giữa chính phủ và.
Các doanh nghiệp thường thiếu minh bạch. Những nỗ lực nhằm quản lý các hoạt động khai khoáng thường.
Bị làm ngơ do sức hấp dẫn của lợi nhuận mang lại. Nhiều khu vực bị tàn phá do khai thác khoáng sản.
Thường bị bỏ quên và những tổn hại môi trường hầu như không thể khắc phục được. Cuối cùng.
Người chịu thiệt vẫn là những người nông dân.